Tiếp Bộ trưởng Nội vụ Thông tin và Truyền thông Nhật Bản Takaichi Sanae vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng và thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các cam kết về dự án ODA giữa hai nước.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, hiện nay quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp, toàn diện, sự tin cậy chính trị ngày càng được củng cố.
Không chỉ là kinh tế, thương mại, đầu tư, chính trị, an ninh quốc phòng mà cả văn hóa xã hội.
Hiện Nhật Bản tiếp tục là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Là nước cung cấp viện trợ ODA lớn nhất, nhà đầu tư lớn thứ hai, đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Thủ tướng cảm ơn và đánh giá cao nguồn viện trợ ODA Nhật Bản cung cấp cho Việt Nam trong gần 30 năm qua.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng của Việt Nam.
Bộ trưởng Sanae cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bà cho biết vừa cùng với Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam ký thỏa thuận quan trọng.
Về lĩnh vực hợp tác chuyên ngành, mở ra chương mới trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Bà mong Việt Nam tiếp tục sử dụng công nghệ thiết bị của Nhật Bản để phát triển chính phủ điện tử.
Trong lĩnh vực 5G, Việt Nam đang thúc đẩy thương mại hóa, trong đó có vấn đề an ninh mạng có vai trò quan trọng.
Do đó Nhật Bản sẵn sàng hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm vấn đề này.
Về việc ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động thống kê, Việt Nam sẽ áp dụng hệ thống của Nhật Bản.
Và Nhật Bản sẽ cử chuyên gia sang giúp Việt Nam trong hoạt động này.
Về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, hai bên cần tăng cường hợp tác tích cực.
Các sản phẩm thiết bị phòng cháy chữa cháy của Nhật Bản có uy tín chất lượng tốt trên thế giới.
Mong Việt Nam áp dụng tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy của Nhật Bản.
Quan hệ hai nước đang phát triển hết sức tốt đẹp.
Do đó hai bên phải có trách nhiệm gìn giữ, củng cố, vun đắp để mối quan hệ này ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Phục vụ lợi ích của nhân dân hai nước.
Ngay sau buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ trưởng Sanae đã chứng kiến lễ ký công hàm trao đổi.
Giữa hai chính phủ Việt Nam và Nhật Bản về phi dự án cung cấp thiết bị phần cứng.
Của hệ thống thông tin báo cáo chính phủ và đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam.
Và Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng thay mặt Chính phủ hai nước ký.